Nhân kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam, 10 năm Ngày Phụ nữ Việt Nam.
Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức triển lãm 90 năm những dấu ấn vàng son.
Năm bức ảnh được trưng bày tại Bảo tàng Tp hcm và đường Đồng Khởi với các chủ đề.
Phụ nữ thành phố tự hào tiến bước, Hội và cuộc sống.
Triển lãm giới thiệu những kết quả nổi bật của các phong trào thi đua yêu nước, công trình.
Hoạt động tiêu biểu của hội phụ nữ qua các thời kỳ.
Qua đó, lan tỏa giá trị truyền thống, giữ vững vai trò của hội trong công tác chăm lo.
Bảo vệ quyền lợi chính đáng của phụ nữ, khuyến khích hội viên không ngừng đổi mới, sáng tạo.
Có nhiều cống hiến trong nghiên cứu khoa học, lao động và sản xuất.
Triển lãm diễn ra đến hết ngày 30 tháng 10 năm 2020.